Tiếp tục chuyến công tác tại tỉnh Cà Mau, sáng nay 11 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Cà Mau liên quan đến một số vấn đề về phát triển kinh tế xã hội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ nhắc lại việc sớm triển khai dự án cao tốc Cần Thơ - Cà Mau, tuyến đường có ý nghĩa quan trọng với Cà Mau.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải nhanh chóng đề xuất chủ trương quy hoạch, đầu tư sân bay Cà Mau để đẩy mạnh phát triển du lịch dịch vụ tại đây.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương tinh thần đoàn kết của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Cà Mau với những kết quả đạt được trên các lĩnh vực đời sống xã hội.
Trong vấn đề phát triển kinh tế xã hội, Thủ tướng nhìn nhận vùng đất địa đầu cực Nam Tổ quốc giàu tiềm năng, nhưng hiện quy mô nền kinh tế tỉnh vẫn chưa xứng tầm do phải gánh chịu ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Bởi thế, chìa khóa cho tương lai phát triển, Thủ tướng đặc biệt lưu ý Cà Mau thực hiện tốt đột phá trong khai thác và nuôi trồng thủy sản. Lĩnh vực thế mạnh này, Cà Mau đã phát huy đạt giá trị cao thì nay cần phát triển hội nhập quốc tế, chú ý cải thiện những mặt hạn chế trong liên kết chuỗi giá trị cả trong.